Ngày 6 tháng 6, Quỹ Cộng đồng Phòng tránh thiên tai đã tổ chức lễ nghiệm thu.
Bàn giao thiết bị đo mưa tự động, thiết lập mạng đo mưa chuyên dùng.
Phục vụ cảnh báo sớm lũ lụt tại một số tỉnh phía Bắc giai đoạn 1.
Dự buổi lễ có đồng chí Phan Diễn, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tình Quỹ Cộng đồng Phòng tránh thiên tai.
Thực hiện chương trình lắp đặt thiết bị đo mưa tự động giai đoạn 1.
Quỹ đã đầu tư cho 8 tỉnh là Hà Giang, Lai Châu, Yên Bái, Tuyên Quang, Bắc Cạn, Thái Nguyên, Phú Thọ, Bắc Giang.
Đến nay, việc triển khai lắp đặt đã hoàn thành với tổng số 90 trạm trên 90 xã.
Với tổng kinh phí là hơn 3.550 tỷ đồng.
Dữ liệu đo mưa sẽ được cập nhật trên hệ thống chuyên dùng VRain trên trang web.
Đo mưa tự động của mỗi tỉnh và đã được các cơ quan địa phương khai thác.
Nhằm mục đích phòng chống thiên tai như cảnh báo sớm mưa lũ.
Hạn chế thiệt hại do thiên tai gây ra và.
Dự báo phục vụ sản xuất nông nghiệp.